Cập nhật diễn biến dịch COVID-19, đúng như dự đoán, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, số ca mắc mới đã tăng vọt.
Cả nước ngày hôm nay ghi nhận tới 21.909 ca nhiễm mới tại 63 tỉnh thành phố, tăng gần 5.100 ca so với ngày hôm qua.
Riêng thủ đô Hà Nội ghi nhận 2.903 ca mắc, trong đó có 569 ca tại cộng đồng và 16 ca tử vong.
Tiếp tục là địa phương có số ca mắc mới cao nhất trên cả nước.